Sau 2 ngày xét xử, chiều nay 9 tháng 8, Tòa án Nhân dân huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội đã tuyên án 14 bị cáo.
Nguyên là cán bộ lãnh đạo xã Đồng Tâm, cán bộ huyện Mỹ Đức do có nhiều sai phạm trong quản lý đất đai tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Hội đồng xét xử nhận định cáo trạng truy tố các bị cáo với hai tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng là có căn cứ.
Qua quá trình xét xử, các bị cáo đã khai nhận như cáo trạng đã truy tố.
Các bị cáo cũng đã cấp, giao, bán đất trái thẩm quyền, trái pháp luật, gây thiệt hại cho nhà nước, làm mất niềm tin của người dân vào chính quyền.
Tuy nhiên, trong thời gian điều tra, truy tố và xét xử, các bị cáo đã thành khẩn khai báo, có nhân thân tốt, gia đình chính sách.
Đóng góp nhiều cho địa phương trong quá trình công tác nên các bị cáo có căn cứ hưởng các tình tiết giảm nhẹ.
Theo đó, hội đồng xét xử đã tuyên phạt mức án với 14 bị cáo.
Đối với nhóm bị cáo về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, gồm Nguyễn Xuân Trường 6 năm 6 tháng tù.
Lê Đình Thuần 42 tháng tù, Nguyễn Văn Sơn 36 tháng tù. Các bị cáo Nguyễn Tiến Triển, Nguyễn Văn Đức, Bùi Văn Dũng, Bùi Văn Hồng nhận mức án 30 tháng tù.
Các bị cáo Nguyễn Văn Minh, Nguyễn Văn Khang nhận mức án 24 tháng tù, bị cáo Nguyễn Văn Bột 18 tháng tù cho hưởng án treo.
Nhóm bị cáo phạm tội thiếu trách nhiệm gây ra hậu quả nghiêm trọng gồm Đinh Văn Dũng, 36 tháng tù, Bạch Văn Đông, 30 tháng tù.
Hai bị cáo Phạm Hữu Sách và Trần Trung Tấn nhận mức án 24 tháng tù và được hưởng án treo.